Hành vi của các bị cáo, hội đồng xét xử giữ nguyên bản án sơ thẩm đối với các bị cáo Lê Nguyễn Đăng Linh và Lê Tấn Lợi cùng tù chung thân, các bị cáo khác chịu mức án từ 10 đến 18 năm tù, riêng Hoàng Minh Sang từ 9 năm được giảm còn 8 năm tù giam.